Tính tới 6 giờ sáng nay ngày 10 tháng 3, đã có 114.276 người đã nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona COVID-19 và 4.009 người tử vong trên toàn thế giới.
Số ca nhiễm mới và tử vong tiếp tục tăng cao tại Italia, Iran, Pháp, Tây Ban Nha.
Trong khi dịch đang dịu đi tại Hàn Quốc và đã được kiểm soát tại Trung Quốc.
Dịch COVID-19 do virus corona chủng mới SARS-CoV-2 đã tấn công 112 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Trong số trên 114.200 người nhiễm bệnh thì trên 62.800 người đã hồi phục, 47.392 người đang được điều trị.
Tại Việt Nam đã có 31 trường hợp dương tính với COVID-19, trong đó 16 người mắc đã được chữa khỏi bệnh hoàn toàn.
Ngoài ra, đến ngày 9 tháng 3, có 20.075 người tiếp xúc gần và nhập cảnh.
Từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, liên quan đến diễn biến mới của dịch bệnh COVID-19.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phối hợp với Bộ Y tế ra mắt hai ứng dụng.
Gồm ứng dụng nCoV dành cho người dân Việt Nam và ứng dụng Vietnam Health Declaration dành cho người nhập cảnh vào Việt Nam.
Và đây là hệ thống giúp cơ quan quản lý có thể kiểm soát tối đa tình hình xuất nhập cảnh.
Kiểm soát dịch COVID-19 đang diễn ra rất phức tạp tại Việt Nam và trên toàn thế giới.
Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 10 tháng 3 thì toàn dân bắt buộc phải tiến hành khai báo sức khỏe.
Hiện tại, cổng thông tin quản lý khai báo y tế đã chính thức được mở để toàn bộ người dân có thể truy cập vào và khai báo sức khỏe chính xác.
Để thực hiện khai báo, người dân có thể truy cập vào các website sứckhoẻtoandan.vn, tờkhaiyt.vn.
Và làm theo các bước hướng dẫn sau đây để thực hiện khai báo y tế điện tử.
Bước 1. Truy cập cổng khai báo điện tử tại địa chỉ.
Hoặc quét mã QR code ở cửa khẩu để vào mẫu khai báo y tế.
Bước 2, tại giao diện chính của biểu mẫu trên hệ thống thông tin quản lý khai báo y tế.
Bạn sẽ tiến hành chọn ngôn ngữ để khai báo y tế với các lựa chọn.
Tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Hàn Quốc, tiếng Ý hoặc Campuchia.
Bước 3. Đọc kỹ và điền chính xác các thông tin vào các ô trống.
Trong biểu mẫu khai y tế.
Bước 4. Nhập mã xác thực, mã bảo mật vào ô cuối cùng của biểu mẫu khai báo.
Bước 5. Nhấn nút gửi tờ khai và chờ đến khi màn hình xuất hiện thông báo.
Trân trọng cảm ơn quý khách đã hoàn thành việc khai báo y tế.
Bước 6, người khai báo y tế sẽ đến nơi làm việc của nhân viên kiểm dịch y tế.
Để lấy bản xác nhận trước khi qua quầy làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Sáng ngày 9 tháng 3.
Tại Trung tâm huấn luyện Đồng.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Ubnd tp Đà Nẵng đã tổ chức đánh giá kết quả công tác cách ly tập trung.
Và đưa tiễn những trường hợp đủ điều kiện hoàn thành cách ly tập trung.
Chống dịch COVID-19 trở về quê nhà.
Sau thời gian cách ly 14 ngày, đến nay tình hình sức khỏe của 57 công dân đều ổn định.
Không có biểu hiện ho, sốt, không có dấu hiệu nghi nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Trong sáng ngày hôm qua, Sở Y tế thành phố đã rà soát lại sức khỏe, thân nhiệt.
Qua đó xác nhận 57 công dân đã đủ điều kiện hoàn thành quá trình cách ly tập trung.
Vào 13 giờ cùng ngày, các công dân đã được đơn vị hỗ trợ vật chất và phương tiện.
Đưa đến sân bay, nhà ga, bến xe, trở về địa phương.
Đây được xem là tín hiệu tích cực trong công tác phối hợp.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp cách ly tại địa phương.
Tính đến thời điểm 13 h ngày 9 tháng 3, trên địa bàn Đà Nẵng.
Ghi nhận 2 trường hợp dương tính với COVID-19, 30 trường hợp nghi nhiễm.
Và cách ly tập trung là 1.044 trường hợp.
Vào chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức họp triển khai nhanh công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại tỉnh Quảng Nam, tính đến thời điểm hiện tại đã có 10.000 khách du lịch.
Người nước ngoài đang lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Trong đó thành phố Hội An gần 9.000 du khách trong và ngoài nước.
Hiện nay theo thống kê có 33 du khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân.
Số 17 từ Hà Nội đến Hội An.
Các ngành chức năng đã cách ly du khách để theo dõi.
Đồng thời ra soát các trường hợp tiếp xúc gần với các du khách để theo dõi và cách ly.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, lãnh đạo công an tỉnh đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh công tác phòng chống dịch covid mười chín, sẵn sàng điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ban chỉ đạo tỉnh Quảng Nam.
Nắm chắc số người Việt Nam, người nước ngoài nhập cảnh về tỉnh.
Đồng thời nhấn mạnh cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ công tác với người dân.
Cần đảm bảo các thiết bị phòng chống lây nhiễm dịch bệnh.
Đảm bảo sức khỏe cho người dân và cán bộ chiến sĩ.
Thưa quý vị, liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 tại các cảng hàng không.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam có công văn yêu cầu các cảng hàng không trực thuộc.
Quán triệt tinh thần không để dịch bệnh làm gián đoạn việc cung cấp dịch vụ tại cảng hàng không.
Ngay sau khi có thông tin.
Về bệnh nhân thứ 17 ở Việt Nam nhiễm dịch covid mười chín.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đã yêu cầu giám đốc Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Và Tân Sơn Nhất chủ trì phối hợp với các đơn vị.
Ra soát hệ thống camera, kiểm tra toàn bộ quy trình đã phục vụ liên quan đến chuyến bay VN 0054.
Từ London của Anh đến Nội Bài và chuyến bay VN 233 từ Nội Bài vào Tân Sơn Nhất.
Vào ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Đề nghị lãnh đạo hai cảng bố trí điều chỉnh lao động trong nội bộ.
Để thay thế kịp thời các trường hợp bị cách ly.
Nhằm đảm bảo không ảnh hưởng gián đoạn đến việc cung cấp dịch vụ tại cảng hàng không.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không trực thuộc.
Phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra hành khách bằng thiết bị đo thân nhiệt bằng tay.
Để kịp thời phát hiện sớm các trường hợp nghi nhiễm và ngăn ngừa lây nhiễm chéo.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam khuyến cáo đối với cán bộ công nhân viên.
Hạn chế đi du lịch ra nước ngoài, trong trường hợp bắt buộc phải ra nước ngoài.
Thì yêu cầu báo cáo với lãnh đạo đơn vị và thực hiện các thủ tục khai báo cách ly khi quay về Việt Nam.
Có thể nói trong bối cảnh dịch Covid-19 đang lan rộng và diễn biến phức tạp.
Nhiều quốc gia đã tiếp tục nâng mức cảnh báo với công dân.
Cũng như thực hiện các biện pháp nhằm hạn chế tối đa sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó thì nhiều nước cũng đã có cái chính sách hỗ trợ kinh tế cho các doanh nghiệp trong đợt dịch Covid-19 hiện nay.
Nhiều tập đoàn lớn ở Hàn Quốc đã kéo dài thời gian cho nhân viên làm việc tại nhà.
Để phòng ngừa sự lây lan của COVID-19.
Các doanh nghiệp đang coi đợt cho nhân viên làm việc tại nhà này.
Là cơ hội để thử nghiệm môi trường làm việc thông minh đã xây dựng thời gian qua.
Và chế độ tuần làm việc tối đa 52 giờ.
Nhằm hỗ trợ Hàn Quốc, Trung Quốc cho biết có kế hoạch cung cấp 1 triệu khẩu trang y tế.
Mặt nạ và 10.000 bộ quần áo bảo hộ cho Hàn Quốc thông qua Hội Chữ thập đỏ.
Hiện hai nước đang thảo luận thông tin chi tiết.
Hàn Quốc đang là ổ dịch COVID-19 lớn nhất thế giới bên ngoài Trung Quốc đại lục, với hơn 7.000 ca nhiễm.
Hiện có tổng cộng 124 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Đã hạn chế nhập cảnh hành khách đến từ Hàn Quốc.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu ngày 9 tháng 3 tuyên bố.
EU sẽ xem xét mọi biện pháp khả thi để hỗ trợ nền kinh tế đương đầu với sự bùng phát của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, nữ chủ tịch này cho biết EU rất cần một thỏa thuận về ngân sách mới.
cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Nếu muốn giải quyết những thách thức hiện tại và tương lai.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Ấn Độ đã cấm tất cả du thuyền nước ngoài ghé vào bất cứ cảng nào của nước này.
Với việc một du thuyền châu Âu đã bị buộc phải quay đầu ở Mangalore, miền Nam Ấn Độ trong cuối tuần qua.